Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định vào ngày 21 tháng 12 tới sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ, gọi là công ty AIC, và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty AIC và các đơn vị có liên quan. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 20 ngày và xét xử cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
36 bị cáo bị đưa ra xét xử trong vụ án này gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị cáo Trần Đình Thành, nguyên Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Đồng Nai, Đinh Quốc Thái, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, nguyên Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại bị xét xử về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm.